Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Campuchia Tea Banh đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam và dự lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 12. Sau lễ đón chính thức, hai bên đã diễn ra hội đàm. Tại hội đàm, hai bên khẳng định hợp tác quốc phòng trong những năm vừa qua đã mang lại hiệu quả thiết thực và là một trong những trụ cột quan trọng trong quan hệ hai nước. Nổi bật là triển khai tốt công tác giáo dục chính trị, góp phần quan trọng vào việc tăng cường và củng cố mối quan hệ hữu nghị láng giềng tốt đẹp giữa nhân dân và quân đội hai nước.
sau lễ đón chính thức hai bên đã diễn ra hội đàm
Bước đầu đạt được những kết quả tích cực.
Thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho thế hệ trẻ về quan hệ hữu nghị đoàn kết giữa nhân dân và quân đội hai nước trong tình hình mới và cơ chế đối thoại chính trị quốc phòng, tăng cường trao đổi đoàn các cấp, giao lưu, nhất là giữa các quân khu, biên phòng, các địa phương, đơn vị quân đội giáp biên, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn trên toàn biên giới.
Kết thúc hội đàm, hai bên ký nghị định thư hợp tác giai đoạn 2020-2024 và kế hoạch hợp tác 2020 giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Campuchia.